Đầu năm 2024, chỉ trong chưa đầy một tháng, trên tuyến cao tốc Cam Lộ đến La Sơn đã xảy ra hai vụ tai nạn thảm khốc khiến 5 người thiệt mạng.
Nhằm nhanh chóng khắc phục những nguy hiểm rình rập trên tuyến cao tốc này, ngày 12 tháng 3.
Lãnh đạo Ban Quản lý đường Hồ Chí Minh, Bộ Giao thông Vận tải, chủ đầu tư cao tốc Cam Lộ đến Lạng Sơn cho biết.
Đơn vị sẽ bổ sung nhiều hạng mục trên cao tốc trên nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Theo đó, ngày 12 tháng 3, chủ đầu tư cao tốc Cam Lộ đến La Sơn là ông Nguyễn Vũ Quý.
Giám đốc Ban Quản lý đường Hồ Chí Minh, Bộ Giao thông Vận tải cho biết, dự kiến vào cuối tháng 3 năm 2024.
Đơn vị phối hợp với các ngành liên quan sẽ hoàn thành việc điều chỉnh, bổ sung một số hạng mục an toàn giao thông.
Đảm bảo khoa học hiệu quả, phù hợp với thực trạng lưu lượng xe trên tuyến cao tốc Cam Lộ đến La Sơn.
Cụ thể, từ km 0 đến km 37, đoạn qua tỉnh Quảng Trị sẽ được thí điểm điều chỉnh vạch sơn tim đường.
Ở những đoạn qua hai làn cho phép vượt xe bố trí vạch 1.1 nét đứt, xe được phép vượt cả hai chiều.
Sẽ thành vạch 1.4 dạng vạch đôi, gồm một vạch nét liền và một vạch nét đứt.
Xe trên làn đường tiếp giáp với vạch nét đứt được phép sử dụng làn ngược chiều khi cần thiết.
Xe trên làn đường tiếp giáp với vạch nét liền, không được lấn làn hoặc đè lên vạch.
Ngoài ra, một số đoạn sẽ được điều chỉnh phạm vi cho xe vượt, có thể rút ngắn hoặc kéo dài.
Tại một số đoạn hai làn bảo đảm tầm nhìn vượt xe, vạch dâm 1.2 nét liền, xe không được phép vượt.
Được điều chỉnh thành vạch sơn 1.4, dạng vạch đôi, gồm một vạch nét liền, một vạch nét đứt.
Trong đó, các điểm vượt nhau một chiều được bố trí so le với chiều dài tối thiểu 1,3 km.
Bên cạnh đó, trên những đoạn đường hai làn xe, do đang ở giai đoạn phân kỳ nên chiều rộng dải dừng khẩn cấp hạn chế.
Thực tế, khi phải dừng đỗ trên giải dừng khẩn cấp, các xe lớn như xe tải, xe khách vẫn chiếm một phần làn xe chạy.
Nếu xe đi cùng chiều thiếu tập trung quan sát, sẽ đâm va vào đuôi xe dừng đỗ bên đường.
Để khắc phục hạn chế trên, các cơ quan chuyên môn thống nhất tận dụng những đoạn đã mở rộng nền đường.
Để bổ sung điểm dừng khẩn cấp với khoảng cách 3 đến 5 km một điểm.
Chiều dài bố trí tối thiểu là 270 m, gồm cả đoạn vuốt nối, kết cấu cấp phối đá dăm láng nhựa.
Trên toàn tuyến, tại các vị trí vớt nối chuyển từ 4 làn xe về 2 làn xe.
Nhà thầu sẽ bổ sung cụm biển báo, cảnh báo nguy hiểm, sơn giảm tốc, tiêu phản quang chỉ dẫn hướng rẽ.
Trên các đoạn hai làn xe cũng được bổ sung đinh phản quang tại tim đường.
Tiêu phản quang hình tròn lên hộ lan, lan can cầu để tăng cường cảnh báo phương tiện tham gia giao thông.
Giảm nguy cơ tai nạn đối đầu.
Ngoài ra, tại ba nút giao cao tốc với quốc lộ 15C, tỉnh lộ 9 và tỉnh lộ 14B.
Do phạm vi mở rộng 4 làn xe ngắn từ 500 đến 800 mét để đảm bảo an toàn cho phương tiện lưu thông trên tuyến và ra vào cao tốc.
Trên đoạn này sẽ có thêm biển báo cấm vượt và giới hạn tốc độ tối đa cho phép là 60 km trên giờ.
Được biết, dự án thành phần cao tốc đoạn Cam Lộ đến La Sơn thuộc dự án xây dựng đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn.
Nghìn mười bảy đến 2020, có chiều dài xây dựng là 98,35 km, nối tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Giai đoạn đầu, dự án có quy mô.
Hai làn xe, bề rộng nền đường 12 m, riêng các đoạn vượt xe có quy mô 4 làn xe, bề rộng nền đường 23 m, với tổng mức đầu tư khoảng 7.669 tỷ đồng.
Hoàn thành đưa vào khai thác vào ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin, thời gian qua, trên tuyến cao tốc này đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Khiến 6 người thiệt mạng, hàng chục người bị thương.
Trong đó, có hai vụ đặc biệt nghiêm trọng, chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, khiến 5 người thiệt mạng và nhiều người bị thương.
Mới đây nhất, khoảng 19 h 40 phút ngày 10 tháng 3 năm 2024, anh LHQ, sinh năm 1973, trú tại tỉnh Đắk Nông.
Điều khiển xe khách biển kiểm soát 51B 261XX chạy hướng Quảng Trị đến Đà Nẵng.
Khi đến đoạn km 58 cao tốc Cam Lộ đến La Sơn thuộc huyện Phong Điền, xe khách va chạm với ô tô tải biển kiểm soát 75C 016XX do anh PDT.
Sinh năm 1986, trú tại thành phố Huế dừng cùng chiều.
Hậu quả, vụ việc đã khiến vợ chồng.
Anh CVS, sinh năm 2004, chị CTP, sinh năm 2007, cùng chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An thiệt mạng.
Nhiều người đi trên xe bị thương.
Một ngày sau đó, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã ký công điện 20 CDTTG của Thủ tướng Chính phủ nêu rõ.
Để kịp thời khắc phục hậu quả và ngăn chặn các vụ tai nạn giao thông tương tự.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Đường bộ phối hợp các cơ quan liên quan tiến hành rà soát.
Và tăng cường tổ chức giao thông hợp lý trên tuyến cao tốc này.
Và hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông trên các tuyến cao tốc, quốc lộ trọng yếu.
Nhất là các tuyến cao tốc chỉ có hai làn xe và các tuyến cao tốc không có làn dừng khẩn cấp.
Trước đó, cũng tại cao tốc này, ngày 18 tháng 2, ông PDK điều khiển ô tô biển kiểm soát.
6A 48567 lưu thông trên cao tốc Cam Lộ đến La Sơn, hướng Đà Nẵng đến Quảng Trị, chở theo 4 người trong một gia đình.
Khi đến km 48 200 thuộc huyện Phong Điền, Thừa Thiên Huế, ô tô con va chạm với xe đầu kéo đi cùng chiều phía trước.
Rồi lao sang phần đường ngược chiều tiếp tục va chạm với xe ô tô tải di chuyển theo hướng Quảng Trị đến Đà Nẵng.
Hậu quả, vụ tai nạn đã khiến ba người bao gồm người mẹ và hai con thiệt mạng.
Sau hàng loạt vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra, nhiều nghi vấn đã được nhắc đến như cao tốc nhưng chỉ có hai làn xe.
Đoạn cho phép vượt xe trên tuyến có thiết kế như nút thắt cổ chai.
Liên quan đến vấn đề này, ông Trần Hữu Hùng, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Trị cho hay.
Cao tốc Cam Lộ đến La Sơn vừa qua liên tiếp xảy ra một số vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Cao tốc phải 4 làn xe, có phân cách giữa, trong khi cao tốc Cam Lộ đến La Sơn hiện chỉ mới cơ bản có hai làn, đường dốc.
Nhiều điểm cho phép dồn để vượt xe lại ngắn, cua gấp.
Qua ghi nhận, sau vụ tai nạn nghiêm trọng vừa qua, Sở Giao thông Vận tải tỉnh tham gia cùng đoàn công tác để kiểm tra.
Khảo sát và kiến nghị các giải pháp đảm bảo an toàn trên tuyến.
Tại các buổi làm việc với bộ, ngành trước đây, đơn vị cũng có ý kiến kiến nghị về việc nâng cấp, mở rộng tuyến đường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị Võ Văn Hưng cho rằng.
Tỉnh có nhiều văn bản kiến nghị tới các cơ quan liên quan về việc nâng cấp.
Mở rộng tuyến cao tốc Cam Lộ đến La Sơn lên thành 4 làn xe.
Ông Hoàng Hải Minh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho hay.
Xác định cao tốc Cam Lộ đến La Sơn là trục giao thông quốc gia, lưu lượng giao thông cao và không ngừng gia tăng.
Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị Bộ Giao thông Vận tải sớm quan tâm đầu tư nâng cấp đạt quy mô đường cao tốc 4 làn xe hoàn chỉnh theo quy hoạch.
Nhằm đảm bảo giao thông thuận lợi, an toàn hơn.
Trao đổi với phóng viên, ông Uông Việt Dũng, Chánh văn phòng Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải cho giả soát và giao nhiệm vụ cho cơ quan chuyên môn đang tổ chức nghiên cứu.
Lập phương án để báo cáo Thủ tướng, đề xuất phương án đầu tư, mở rộng đường cao tốc hai làn xe lên quy mô theo quy hoạch.
Đối với tuyến Cam Lộ đến La Sơn, ngay sau vụ tai nạn hôm 18 tháng 2.
Cục Đường bộ phối hợp cùng Cục Cảnh sát Giao thông và cơ quan chức năng tiến hành giả soát và nghiên cứu phương án đề xuất thí điểm.
Điều chỉnh phương án tổ chức giao thông trên tuyến hiện nay cũng đang thực hiện.
Tuy vậy, theo ông Dũng, để thay đổi cơ sở vật chất, hạ tầng cần phải có thời gian, nguồn lực mới thực hiện được.
Chính phủ chỉ đạo cân nhắc, nghiên cứu các nguồn lực đầu tư để mở rộng tuyến đường.
Thế nhưng trong giai đoạn này, cần nhất vẫn là ý thức của người tham gia giao thông.
Theo Chánh Văn phòng Bộ Giao thông Vận tải, để đảm bảo an toàn giao thông.
Cơ quan chức năng cần tăng cường tuần tra, kiểm soát, xử phạt trường hợp vi phạm.
Trước đó, sau khi các cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra, khảo sát.
Đã thống nhất giải pháp bổ sung thêm các biển báo cảnh báo, gờ giảm tốc.
Để giải quyết bất cập nhằm đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến cao tốc Cam Lộ đến La Sơn.
Cụ thể, ông Nguyễn Vũ Quý, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đường Hồ Chí Minh, chủ đầu tư dự án cho biết.
Ngày 1 tháng 3, các đơn vị họp, thống nhất nội dung cần triển khai và điều chỉnh.
Sau cuộc họp, đơn vị phối hợp với nơi tư vấn thiết kế soạn thảo phương án cụ thể.
Và đã chỉnh lên Cục Đường bộ chờ phê duyệt trước khi thực hiện.
Theo ông Quý, Bộ Giao thông Vận tải vừa có quyết định về việc giao nhiệm vụ.
Lập báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đầu tư xây dựng mở rộng đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Đoạn Cam Lộ đến La Sơn.
Cụ thể, Ban Quản lý Dự án Đường Hồ Chí Minh làm chủ đầu tư việc lập báo cáo nghiên cứu tiền khả thi của dự án.
Đối với tư vấn lập báo cáo nghiên cứu tiền khả thi sẽ được lựa chọn theo quy định hiện hành.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé